Trong điều kiện nông nghiệp nước ta đang chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu thì yêu cầu cấp thiết đặt ra là phải có các giải pháp để ứng phó.
Đây cũng là nội dung tại hội nghị ngoại giao Ban công tác quản lý đầu tư xây dựng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra ngày 22 tháng 9.
Tại hội nghị, các đại biểu đã họp bàn và đưa ra những giải pháp như khẩn trương xây dựng các công trình ứng phó với biến đổi khí hậu.
Áp dụng công nghệ tiên tiến để nâng cao chất lượng và tuổi thọ công trình, cần nghiên cứu đặc thù khí hậu của mỗi vùng để xây dựng các công trình phù hợp.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ các công trình, nhanh chóng đưa vào sử dụng.